Cơ quan công an bắt giữ theo quyết định truy nã vào ngày 18 tháng 8 năm 2018 khi đang ở Hà Nội. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Ngọc Trung mức án tù chung thân về các tội danh giết người, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và cố ý gây thương tích. Phùng Minh Thành mức án 18 năm tù về tội giết người. Đậu Minh Nhật mức án 11 năm 6 tháng tù về các tội che giấu tội phạm và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Nguyễn Văn Nam mức án 2 năm 6 tháng tù về tội che giấu tội phạm.
Còn tại tỉnh Bình Định, chiều nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã tuyên hủy toàn bộ bản án hình sự sơ thẩm.
Đối với vụ án Hồ Minh Khiêm, nguyên trưởng phòng thanh tra thuế, Cục Thuế tỉnh Bình Định về tội nhận hối lộ.
Đồng thời chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh để điều tra bổ sung.
Cụ thể, qua tranh tụng tại tòa và căn cứ hồ sơ, các chứng cứ lời khai, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng cho rằng.
Biên bản ghi nhận sự việc đòi và nhận hối lộ chưa bảo đảm chặt chẽ về mặt thủ tục.
Ngoài ra, khi bắt giữ ông Khiêm về tội đòi và nhận hối lộ thì số tiền đưa và nhận hối lộ là bằng chứng rất quan trọng.
Để buộc tội người có hành vi vi phạm.
Nhưng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh lại chưa niêm phong bằng chứng theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 10 năm 2017, tại một quán cà phê ở thành phố Quy Nhơn.
Khi một thành viên trong ban lãnh đạo công ty cổ phần xây dựng An Nghĩa đưa hai bì ni lông màu đen và màu nâu.
Bên trong đựng 130 triệu đồng cho ông Khiêm để bỏ vào túi xách thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang.
Tại phiên tòa sơ thẩm, ông Khiêm đã bị xử bản án 8 năm tù giam.
Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết đang tích cực vào cuộc điều tra.
Truy tìm đối tượng dùng đá đập phá trạm ATM của một ngân hàng trên địa bàn.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 26 tháng 11, trong lúc trực ca đêm, bảo vệ của phòng giao dịch một ngân hàng.
Nằm trên đường Tôn Đức Thắng, thành phố Đà Nẵng, nghe tiếng động mạnh nên chạy ra ngoài.
Thì phát hiện một nam thanh niên đang dùng đá cậy cây ATM.
Khi thấy bảo vệ phát hiện thì người này bỏ chạy ra hướng quốc lộ 1 tẩu thoát.
Qua kiểm tra, rất may là đối tượng chưa cậy được cây ATM để lấy tiền.
Cho đến hết ngày hôm nay thì ngân hàng vẫn hoạt động giao dịch bình thường.
Và hiện công an quận Liên Chiểu đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc và truy tìm kẻ gian.
Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An vừa phá chuyên án, bắt và khởi tố hai đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Hai đối tượng này đã gây ra 11 vụ cướp giật trên địa bàn 5 huyện ở tỉnh Nghệ An.
Lười lao động, nghiện ma túy, lại muốn có tiền tiêu xài hút chích.
Nên hai đối tượng Phạm Văn Hùng 28 tuổi và Đậu Trọng Hùng 25 tuổi.
Cùng chú tại xã Đại Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đã bàn nhau đi cướp tài sản.
Hai đối tượng thuê một nhà trọ tại khu công nghiệp Nam Cấm thuộc huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An để làm nơi tá túc.
Hàng ngày, chúng dùng xe máy đi trên các tuyến đường, lợi dụng sơ hở của người dân để cướp giật tài sản. Tại hai người phụ nữ đi ở chỗ thị trấn là đi lên này, bọn em bằng đi ở từ dưới nhà đi lên. Thì đi thấy người phụ nữ đằng sau đeo gì vàng thì em và thằng Hùng lại.
Đi theo lên đến khoảng tầm cỡ gần nửa cây rồi thì người ta rè vào cái hẻm thì bọn em đi vào thì ám sát đi giọt xong rồi bọn em chạy. Theo lời khai ban đầu, trong thời gian 3 tháng gần đây.
Hai đối tượng này đã gây ra 11 vụ cướp giật trên địa bàn các huyện Nghi Lộc, Yên Thành, Diễn Châu, Đô Lương và.

Theo dõi nên là việc để trích xuất hình ảnh hay là ghi hình, ghi âm, ghi hình để nhận diện các đối tượng là rất khó khăn.
Mục tiêu của các đối tượng là những người phụ nữ đeo dây chuyền vàng.
Chúng thường ra tay vào lúc cao điểm ở các tuyến đường giáp danh giữa các địa phương.
Nếu bị phát hiện và bị truy đuổi thì chạy vào các đường dân sinh để tẩu thoát.
Dây chuyền cướp được, hai đối tượng mang đi tiêu thụ tại các tiệm vàng nhỏ ở các huyện miền núi để tránh sự phát hiện của cơ quan công an. Phụ nữ là phải cẩn thận, phải đi vào những.
Chỗ ít người hoặc là chỗ khuất ban đêm và tránh đeo các cái trang sức bằng vàng và cổ tay để là gây sự chú ý cho các đối tượng cướp giật, tạo điều kiện cho các đối tượng là cướp giật.
Bước đầu, lực lượng công an đã thu giữ một xe máy Exciter là phương tiện gây án, hai điện thoại di động, 5 dây chuyền vàng và 30 triệu đồng tiền mặt.
Tổng giá trị tài sản khoảng 150 triệu đồng. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một toa tàu ở ga Đà Nẵng chứa hàng chục kiện hàng hóa.
Có xuất xứ nước ngoài không chứng minh được nguồn gốc vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê phát hiện kiểm tra.
Cụ thể tại toa tàu có số hiệu 231112 vừa được cắt ra từ một chuyến tàu chạy hướng Bắc Nam.
Tổ công tác phát hiện nhiều kiện hàng hóa như mì sợi, rượu, bột bắp, mũ, quần áo và bàn chải đánh răng được dán nhãn và in chữ nước ngoài.
Tại thời điểm làm việc, chủ số hàng trên là ông Nguyễn Văn Tịnh, 62 tuổi, trú tại quận Thanh Khê, đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của tất cả số hàng hóa thuộc lô hàng nói trên.
Hiện tại công an quận Thanh Khê đang tạm giữ toàn bộ số hàng để điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Thái Văn Vượng sinh năm 1989 và Phạm Thúy Liễu sinh năm 1981.
Đều ở xã Cẩm Lĩnh, huyện Cẩm Xuyên về tội buôn bán hàng cấm.
Trước đó tại thôn 2 xã Cẩm Lĩnh, công an huyện Cẩm Xuyên bắt giữ Phạm Thúy Liễu khi đối tượng này đang dùng xe máy vận chuyển một thùng các tông, bên trong đựng 187 hộp pháo.
Trọng lượng 24,9 kg, có nguồn gốc xuất xứ từ nước ngoài.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, cơ quan điều tra thu giữ tại nhà Liễu 20 thùng các tông, bên trong đựng 18 hộp pháo có trọng lượng 524 kg.
Được biết số pháo trên Thái Văn Vượng cùng bàn bạc với Liễu mua từ Quảng Ninh với số tiền 88 triệu đồng.
Rồi chở bằng tàu đưa về xã Cẩm Lĩnh và cất giấu tại nhà của Liễu để đưa đi tiêu thụ.
Trong suốt một tuần qua, hàng nghìn học sinh tại xã Tam Đồng, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã nghỉ học do phụ huynh không đồng ý cho con em tới trường.
Để phản đối xây dựng dự án công viên tưởng niệm Thiên đường Thanh Tước.
Người dân ở đây lo ngại là dự án này sẽ ảnh hưởng đến môi trường và cuộc sống của họ.
Phóng viên INTV đã có ghi nhận về vụ việc.
Lớp học vắng bóng học sinh. Buổi lên lớp hôm nay của lớp 5A chỉ vỏn vẹn có 6 học sinh. Cô nhớ trò, trò vắng bạn. Lớp học chưa bao giờ trôi qua trong không khí ảm đạm và buồn tẻ như vậy. Các bạn ở gần nhà em cũng rất là bày tỏ với em cái sự buồn bã của các bạn ạ. Vì bố mẹ không cho các bạn đến lớp và các bạn cũng không đi học được, bị người ta chặn ạ.
Nếu không đến lớp thì không có kiến thức.
Năm nay là bọn em là học sinh cuối cấp thì phải ôn học để thi lên đến lớp 6 ạ.
Nhà trường đã cùng với Ủy ban nhân dân xã đã thành lập những tổ để đến nhà của bà con để vận động đưa trẻ đến trường.
Nhưng mà cái hiệu quả chưa được khả quan lắm.
Thực ra thì mong muốn của các thầy cô thì không gì bằng là các con được học hành.
Và được đảm bảo về cái quyền lợi.
Thực sự trong thời gian này thì nhà trường cũng rất là buồn, các thầy cô cũng rất là buồn.
Cũng chung thực trạng với trường mầm non, tiểu học.
Những ngày này, các thầy cô giáo trường trung học cơ sở Tam Đồng cũng vô cùng lo lắng khi số học sinh nghỉ học ngày một nhiều.
Trường có 476 học sinh mà chỉ có tất cả 98 em tới lớp, vắng 378 em.
Và chiều nay, số học sinh tới lớp chỉ còn 14.
Đây là một cái con số mà chúng tôi cũng rất là xót xa về cái hiện tượng là học sinh nghỉ học quá nhiều.
Khoảng 3 tuần nữa là kiểm tra học kỳ.
Thì chúng tôi cũng đang đứng trước một cái bài toán rất là nan giải là nếu học sinh cứ nghỉ như thế này.
Thì các em sẽ không có đủ cái quỹ thời gian để mà học lại về cái kiến thức của những ngày nghỉ.
Và thậm chí là đến khi kiểm tra học kỳ như vậy.
Thì cái chất lượng kiểm tra đối với học trò sẽ.
Ra làm sao? Đây chính là những cái điều mà chúng tôi rất là trăn trở.
Không tới trường, trẻ em xã Thanh Lâm, Tam Đồng những ngày này chỉ quẩn quanh chạy chơi ở nhà.
Trẻ muốn tới trường nhưng cũng không thể tới bởi ba mẹ ngăn cản.
Tuy nhiên, theo người dân ở đây thì đó là cách bất đắc dĩ để phản đối dự án nghĩa trang Thanh Tước.
Với quy hoạch gần 6,5 hectare và mở rộng sau này lên tổng thể 23 hectare.
Vấn đề ô nhiễm môi trường là lo ngại lớn nhất của người dân.
Chúng tôi rất là mong muốn là cho con em đến trường.
Bây giờ con em ở nhà này tôi cũng phải nghỉ ở nhà tôi trông cháu đây.
Nhưng bây giờ là chỉ mong muốn chính quyền là hủy bỏ cái dự án ở đây.
Về nguyên huyện Mê Linh này.
Vừa bãi rác ở Căn Bi xong lại một nghĩa trang khổng lồ như ở đây.
Thì dân chúng tôi bao quanh toàn nghĩa trang với cả bãi rác.
Đưa cháu nội ngoại, hôm nào bà cho con đi học.
Đừng cho chúng con ở nhà, chúng con không có bạn bè.
Con nhớ cô giáo.
Các cô rất đau lòng, cô rất thấy khổ.
Nào tâm đi đến đây đưa cháu đến.
Cô giáo có một mình, cô giáo cứ thẫn thờ đứng cổng trường đón các em học sinh.
Hủy bỏ thì chúng tôi sẽ tiếp tục cho con em chúng tôi đi học.
Những lớp học trắng sĩ số tại xã Tam Đồng cứ ngày một nhiều hơn.
Thiết nghĩ chính quyền Hà Nội và chủ đầu tư dự án Nghĩa Trang Thanh Tước.
Cần nhanh chóng tổ chức đối thoại, giải thích với người dân.
Để tìm ra phương án giải quyết sự việc.
Đó là cách nhanh nhất để những đứa trẻ nơi đây.
Được cắp sách tới trường, bảo đảm quyền lợi của các em.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội đã biểu quyết thông qua 3 dự thảo luật gồm.
Luật lực lượng dự bị động viên, Luật chứng khoán sửa đổi.
Và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Trên tổng số đại biểu có mặt tại hội trường.
Nhấn nút biểu quyết tán thành, Quốc hội đã thông qua.
Luật lực lượng dự bị động viên.
Luật gồm 5 chương, 41 điều.
Quy định về xây dựng, huy động lực lượng dự bị động viên.
Chế độ chính sách và trách nhiệm của cơ quan tổ chức cá nhân.
Trong xây dựng huy động lực lượng dự bị động viên.
Cụ thể liên quan đến độ tuổi quân nhân dự bị.
Sắp xếp vào đơn vị dự bị động viên.
Trong thời bình, luật quy định.
Quân nhân chuyên nghiệp dự bị không quá 40 tuổi.
Hạ sĩ quan, binh sĩ dự bị không quá 35 tuổi.
Được sắp xếp vào đơn vị chiến đấu.
Quân nhân chuyên nghiệp dự bị.
Và hạ sĩ quan, binh sĩ dự bị không quá 45 tuổi.
Nữ quân nhân dự bị không quá 40 tuổi.
Được sắp xếp vào đơn vị bảo đảm chiến đấu.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật kiểm toán nhà nước.
Đã được Quốc hội thông qua với tỷ lệ 94.
Tổng số đại biểu tán thành.
Luật có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Luật quy định rõ.
Kiểm toán nhà nước có quyền yêu cầu.
Đơn vị được kiểm toán.
Cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan.
Đến hoạt động kiểm toán.
Cung cấp đầy đủ, chính xác.
Kịp thời thông tin tài liệu.
Phục vụ cho việc kiểm toán.
Được truy cập vào cơ sở dữ liệu quốc gia.
Và dữ liệu điện tử của đơn vị được kiểm toán.
Của cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan.
Đến hoạt động kiểm toán.
Để khai thác, thu thập thông tin tài liệu.
Liên quan trực tiếp đến nội dung, phạm vi kiểm toán.
Việc truy cập dữ liệu phải tuân thủ.
Các quy định của pháp luật.
Và chịu trách nhiệm bảo vệ bí mật.
Bảo mật, an toàn theo quy định của pháp luật.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay.
Với 92,13% tổng số đại biểu tán thành.
Quốc hội đã thông qua luật chứng khoán sửa đổi.
Luật gồm 10 chương, 135 điều.
Quy định các hoạt động về chứng khoán.
Và thị trường chứng khoán.
Quyền và nghĩa vụ của tổ chức cá nhân.
Trong lĩnh vực chứng khoán.
Tổ chức thị trường chứng khoán.
Quản lý nhà nước về chứng khoán.
Và thị trường chứng khoán.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay.
Với đa số đại biểu tán thành.
Quốc hội đã thông qua ba nghị quyết quan trọng.
Gồm nghị quyết về báo cáo.
Nghiên cứu khả thi dự án đầu tư xây dựng.
Cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Nghị quyết về khoanh tiền nợ thuế.
Xóa tiền phạt chậm nộp.
Tiền chậm nộp đối với người nộp thuế.
Không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Nghị quyết phê chuẩn chủ trương đầu tư dự án.
Hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận. Với 90,06%
Tổng số đại biểu ấn nút biểu quyết tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết.
Về báo cáo nghiên cứu khả thi dự án đầu tư xây dựng.
Cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Cụ thể sẽ đầu tư xây dựng.
Một đường cất hạ cánh và một nhà ga hành khách.
Cùng các hạng mục phụ trợ đồng bộ.
Với công suất 25 triệu hành khách một năm.
1,2 triệu tấn hàng hóa một năm.
Nghị quyết giao Chính phủ.
Chỉ đạo Hội đồng thẩm định nhà nước.
Bộ Giao thông Vận tải, các bộ ngành liên quan.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Khẩn trương xem xét, hoàn thiện hồ sơ.
Báo cáo nghiên cứu khả thi dự án.
Đảm bảo chất lượng, tiến độ.
Trình Thủ tướng Chính phủ quyết định đầu tư.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay.
Nghị quyết về khoanh tiền nợ thuế.
Xóa tiền phạt chậm nộp.
Tiền chậm nộp đối với người nộp thuế.
Không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Được thông qua với tỷ lệ tán thành 91.
chín mươi một ba số đại biểu quốc hội
Nghị quyết quy định cụ thể những đối tượng.
Được xóa nợ tiền phạt chậm nộp.
Tiền chậm nộp thuế còn nợ trước.
Ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Mà không có khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Theo nghị quyết, Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định xóa nợ tiền phạt chậm nộp.
Tiền chậm nộp từ 15 tỷ đồng trở lên.
Bộ trưởng Bộ Tài chính quyết định.
Xóa nợ tiền phạt chậm nộp.
Tiền chậm nộp từ 10 tỷ đồng.
Đến dưới 15 tỷ đồng.
Tổng cục trưởng Tổng cục Thuế.
Tổng cục trưởng Tổng cục Hải quan.
Quyết định xóa nợ tiền phạt chậm nộp.
Tiền chậm nộp từ 5 tỷ đồng.
Đến dưới 10 tỷ đồng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định.
Xóa nợ tiền phạt chậm nộp.
Tiền chậm nộp dưới 5 tỷ đồng.
Nghị quyết này có hiệu lực thi hành.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Và được tổ chức thực hiện trong thời hạn 3 năm.
Kể từ ngày có hiệu lực thi hành.
Nghị quyết về chủ trương đầu tư dự án.
Hồ chứa nước Capet.
Huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Được thông qua với tỷ lệ tán thành 92,7.

Nghị quyết xác định mục tiêu dự án.
Là cung cấp nước tưới cho sản xuất nông nghiệp.
Cấp nước thô cho khu công nghiệp.
Sinh hoạt của người dân, phòng chống lũ.
Cải tạo môi trường, điều tiết nước.
Cho vùng hạ du khu vực Hàm Thuận Nam.
Và tỉnh Bình Thuận.
Tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo giải quyết kịp thời các vụ việc.
Phức tạp về an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Không để bị động bất ngờ, bảo đảm.
An ninh biên giới là yêu cầu của.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong buổi làm việc với Công an tỉnh Cao Bằng.
vào ngày hai mươi năm tháng mười một
Tại buổi làm việc, sau khi nghe Thiếu tướng.
Nguyễn Ngọc Toàn, giám đốc công an tỉnh Cao Bằng.
Báo cáo tình hình kết quả công tác công an.
Trong 10 tháng đầu năm 2019.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã biểu dương.
Những thành tích của Công an tỉnh Cao Bằng.
Trong thời gian qua, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu.
Công an tỉnh Cao Bằng cần tiếp tục.
Phát huy những kết quả đã đạt được.
Chủ động tham mưu với cấp ủy, chính quyền.
Chỉ đạo giải quyết kịp thời các vụ việc.
Phức tạp về an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Không để bị động bất ngờ.
Đảm bảo an ninh biên giới, thực hiện đồng bộ.
Quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm.
Và tệ nạn ma túy, tội phạm hình sự.
Và các loại tội phạm khác.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự, phục vụ.
Phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Triển khai cao điểm tấn công chấn áp.
Tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Hôm nay, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Bộ Công an tổ chức khai mạc.
Lớp bồi dưỡng nghiệp vụ công tác Đảng, công tác kiểm tra.
Giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Năm 2019 tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lớp bồi dưỡng sẽ được quán triệt.
Triển khai chỉ thị số 35 CTTVK.
Của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng, thông chi số.
Của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
Nhiệm kỳ 2020.
hai mươi năm, các hướng dẫn của Ban Tổ chức Trung ương.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Kế hoạch hướng dẫn của Đảng ủy.
Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục.
Bắt buộc trường giáo dưỡng, các kỹ năng.
Nghiệp vụ về công tác Đảng, công tác kiểm tra.
Giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Sau khi kết thúc buổi học, lớp bồi dưỡng.
Sẽ đi thực tế để trao đổi, học hỏi kinh nghiệm.
Với ban lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ.
Trại giam Bình Điền.
Nhằm đẩy mạnh tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức và hướng tới thay đổi hành vi.
Cho thanh niên công an nhân dân trong việc bảo vệ.
Môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Vào sáng nay, Cục Y tế Bộ Công an.
Đã tổ chức buổi tọa đàm phát huy vai trò.
Thanh niên Công an Nhân dân trong công tác bảo vệ.
Môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu.
Đã được nghe phổ biến các chủ trương chính sách.
Của Đảng, pháp luật của nhà nước và của ngành công an.
Về công tác bảo vệ môi trường.
Cùng nhau thảo luận, trao đổi giải pháp nâng cao.
Vai trò của thanh niên trong việc bảo vệ môi trường.
Và chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đây là dịp để tăng cường sự giao lưu.
Học hỏi kinh nghiệm giữa các tổ chức đoàn.
Nâng cao nhận thức và phát huy vai trò xung kích.
Của đoàn thanh niên trong các hoạt động quản lý.
Sử dụng hợp lý tài nguyên thiên nhiên.
Tại buổi tọa đàm cũng diễn ra lễ phát động.
Phong trào chống rác thải nhựa trong đoàn thanh niên.
Cục Y tế.
Hữu ước, Một mình với thơ, nhạc họa.
Nhân kỷ niệm 50 năm quân ngũ sẽ diễn ra.
Vào lúc 19 h 30 phút các ngày 29 và 30 tháng 11.
Tại nhà hát Âu Cơ.
Huỳnh Thúc Kháng, Hà Nội.
Trong những ngày này, các nghệ sĩ tham gia chương trình.
Đang gấp rút tập luyện, hứa hẹn sẽ đem đến.
Cho khán giả những cảm xúc sâu lắng.
Với các nhạc phẩm viết về người lính, về mẹ.
Về thân phận người phụ nữ.
Đêm nhạc hữu ước và bài thơ Một mình.
Có sự tham gia của nhiều nghệ sĩ.
Ca sĩ tên tuổi như ca sĩ Nguyễn Ngọc Anh.
Lê Mận, Lê Anh Dũng.
Sao Mai Huyền Trang.
Với các nghệ sĩ, họ trân trọng sự cống hiến.
Lao động nghệ thuật nghiêm túc và đầy sáng tạo.
Của Trung tướng nhà văn Hữu Ước.
Mặc dù anh không làm chuyên nghiệp.
Nhưng anh lại là cái người mà.
Có những cái tâm huyết thực sự.
Những tác phẩm nghệ thuật của anh.
Nó trải dài.
Trên những cái sản phẩm không chỉ là về âm nhạc.
Mà còn tranh hội họa và văn thơ.
Là một con người rất là đa tài.
Và có cái tấm lòng.
Đặc biệt là.
Rất yêu quý những người nghệ sĩ.
Cho nên là Ngọc Anh vô cùng vinh dự và hạnh phúc.
Khi được tham dự chương trình của.
Nhạc sĩ, nghệ sĩ.
Người chiến sĩ công an hữu ước.
Trong cái đêm nhạc của nhạc sĩ Hữu Ước.
Nó mang rất nhiều màu sắc.
nhưng mà huyền trang lại hát một cái màu sắc
Nó hơi đặc biệt hơn một chút.
Đó là một bài hát viết về màu âm hưởng của dân ca Huế.
Thì Trang thực sự rất là thích.
Cái ca khúc này.
Và cũng nghe rất là nhiều các cái ca sĩ khác đã thể hiện.
Nhưng mà Trang nghĩ là.
Là nhạc sĩ Hữu.
Đã tin tưởng Huyền Trang.
Và trao cho Huyền Trang cái ca khúc này.
Để thể hiện trong cái đêm nhạc đó.
Thì Trang cũng muốn là mình mang cái màu sắc riêng của mình.
Để thể hiện lại cái ca khúc đó.
Và hy vọng là quý vị khán giả.
Sẽ lắng nghe và đón nhận cái ca khúc này của Huyền Trang.
Với chủ đề Hữu ước và bài thơ Một mình.
Đêm thơ nhạc họa triển lãm.
Bức tranh của Trung tướng nhà văn Hữu Ước.
Được tổ chức trong hai đêm.
Và 30 tháng 11 tới đây.
Kịch bản chương trình gồm 3 chương.
Ca người lính.
Tiếng lòng và một mình.
Hữu Ước vẽ chân dung đời mình.
Từ lúc anh là binh nhì.
Đi qua những vùng sáng tối của đời người.
Và một cuộc tình đẹp với chiêm nghiệm bằng nghệ thuật.
Và cuối cùng là nỗi cô đơn.
Tột cùng của một trái tim nghệ sĩ.
Tôi cũng rất là tự hào.
Vì mình là cái người lính.
Đã từng được tham gia trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Và sau này và trong.
Và đến bây giờ và mãi mãi.
Được đeo quân hàm của lực lượng vũ trang.
Cho nên là.
Một cái chương trình.
Thì nó kết nối.
Với một cái tư tưởng tức là.
Cuộc đời của một người lính.
Trong chiến tranh.
Tôi và đồng đội của tôi.
Qua các cái tác phẩm nghệ thuật thơ văn nhạc họa.
Và điều nữa thì với cả một quãng đời là 50 năm binh ngũ, quân ngũ.
Thì có rất nhiều những thăng trầm.
Rất nhiều những vinh quang.
Và kể cả sự cay đắng.
Tôi vẫn là tôi.
Đêm thơ nhạc họa, hữu ước và bài thơ một mình.
Cũng là chương trình nghệ thuật thứ ba của ông.
Ở chương trình này.
Trung tướng nhà văn Hữu Ước sẽ dành tặng tất cả số tiền bán vé.
Từ hai đêm công diễn.
Cho hoạt động thiện nguyện.
Tri ân tới quê hương và tri ân bà con dân tộc Vân Kiều.
Nơi ông cùng đồng đội đã từng đóng quân.
tác phẩm nghệ thuật